Tại trụ sở Bộ Quốc phòng đã diễn ra hội nghị tổng kết công tác đối ngoại quốc phòng giai đoạn
Và sơ kết 2 năm triển khai nghị quyết 806 của Quân ủy Trung ương về hội nhập quốc tế, đối ngoại về quốc phòng đến năm hai nghìn.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao công tác đối ngoại quốc phòng trong giai đoạn.
Đã không ngừng phát triển, đạt được nhiều thành tiệu quan trọng.
Trong đó hợp tác song phương về quốc phòng với 80 nước.
Từng bước đưa quan hệ đối ngoại quốc phòng đi vào chiều sâu.
Từng bước chú trọng hợp tác đa phương trong khuôn khổ ASEAN theo đường lối đối ngoại của Đảng.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cũng lưu ý đối ngoại quốc phòng cần triển khai và hoàn thiện.
Đề án quân đội tham gia hoạt động.
Giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền về đối ngoại quốc phòng.
Góp phần bảo vệ độc lập, chủ quyền và lợi ích quốc gia, dân tộc.
Góp phần nâng cao vai trò, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Sau 2 năm thực hiện nghị quyết 806 của Quân ủy Trung ương về hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng.
Được khẳng định tính đúng đắn, tính kịp thời và có hiệu quả các chủ trương.
Giải pháp về công tác đối ngoại quốc phòng.
Nêu cao tầm quan trọng của đối ngoại quốc phòng trong nhiệm vụ mới.
Giữ gìn môi trường hòa bình, bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ Tổ quốc.
Trong thời gian tới, tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án quân đội.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo.